Đoàn công tác của Ủy ban Kiểm tra Trung ương do đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã đến dâng hương dâng hoa tại đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh thuộc khu di tích quốc gia đặc biệt Pác Bó.
Thăm và tặng quà cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Sóc Giang, huyện Hà Quảng.
Tại khu di tích quốc gia đặc biệt Pác Bó, đoàn công tác đã đến thắp hương tại khu đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Viết cảm tưởng và trồng cây lưu niệm để báo công và tưởng nhớ đến công ơn của vị cha già dân tộc.
Lãnh tụ thiên tài của nhân dân Việt Nam.
Đoàn cũng đến thăm suối Lenin, hang Pác Bó, nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh hoạt động cách mạng.
Trong quá trình đấu tranh và giải phóng dân tộc.
Tại buổi làm việc với đồn biên phòng Sóc Giang, đồng chí Trần Quốc Vượng biểu dương những thành tích.
Mà đồn biên phòng Sóc Giang đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Đồng chí Trần Quốc Vượng mong rằng trong thời gian tới, đồn biên phòng Sóc Giang tiếp tục phát huy.
Giá trị truyền thống bản chất anh bộ đội Cụ Hồ, giữ vững chủ quyền an ninh quốc gia.